Kính chào quý vị và các bạn đang đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, song song với sự cố của cổ phiếu FLC trên thị trường chứng khoán.
Thì thông tin về doanh nghiệp đã trúng thầu khu đất vàng tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Với giá là 2,4 tỷ đồng một mét vuông đã đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán.
Thì đã gây ra sự quan tâm của dư luận trong những ngày gần đây.
Và trao đổi với chúng ta ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng gặp gỡ khách mời.
Là tiến sĩ kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn.
Người đã có 30 năm kinh nghiệm và thành công trong nhiều dự án kiến trúc.
Quy hoạch đô thị tại Mỹ, Canada, Philippines, Trung Quốc và Việt Nam.
Xin chào kiến trúc sư, xin chào tiến sĩ đã dành thời gian quý báu của mình.
Đến tham gia chương trình ngày hôm nay ạ.
Vâng, xin chào và cũng xin chào quý vị khán thính giả.
Thưa quý vị, vậy là sau hơn một tháng trúng đấu giá khu đất hơn 10.000 m2.
với giá hai mươi bốn năm trăm linh tỷ đồng thay vì nộp năm mươi giá trị khu đất theo quy định

Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá tài sản này.
Và chấp nhận mất gần 600 tỷ đồng tiền đặt cọc.
Tại thời điểm đấu giá thành công, có hai luồng ý kiến về giá đất cây sóc này.
Một cho rằng giá đất cao sẽ nâng mặt bằng giá đất của Thủ Thiêm nói riêng.
Và thị trường bất động sản của thành phố Hồ Chí Minh nói chung.
Đem lại nguồn thu lớn cho ngân sách và sự phát triển của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Điều này minh chứng qua việc cổ phiếu và trái phiếu bất động sản tăng nóng trong vòng một tháng qua.
Tuy nhiên, luồng ý kiến thứ hai là các chuyên gia kinh tế, tài chính, bất động sản và ngân hàng.
Thì cho rằng giá đất cao như vậy là bất thường.
Trả lời báo chí ngay sau buổi đấu giá này, tiến sĩ kiến trúc sư Ngô Viết Nam Sơn cho rằng.
Chưa vội xem đấu giá này là thật, bởi bài toán kinh doanh là bất khả thi.
Nhà đầu tư sẽ bỏ cọc và không phát triển được dự án.
Và chính quyền cần có kế hoạch chuẩn bị để tránh việc đấu giá cao không thực tế này.
để có thể tác động xấu đến thị trường và chính sách phát triển như.
Đấu giá các khu khác, giá đền bù giải tỏa, giá trị thế chấp đất Thủ Thiêm để vay vốn.
Vâng, thưa tiến sĩ, đúng như nhận định của ông thì nhà đầu tư đã bỏ cọc và không phát triển dự án.
Thì tại thời điểm đó, căn cứ vào đâu mà ông đã đưa ra những nhận định như vậy ạ?
Không ai có thể mà phát triển một cái dự án với một cái giá đó.
Bởi vì nếu như nhà đầu tư lấy cái giá.
Này là cơ sở thì chúng ta làm một cái dự án, chúng ta cộng thêm chi phí để làm hạ tầng.
Rồi cộng thêm tất cả những cái điều kiện khác và cộng thêm tiền lời nữa, không ai đầu tư mà không lấy lời.
Thì cái giá mà bán những cái căn hộ hay những cái cơ sở trong cái dự án này.
Nó trở thành một cái giá trên trời, không ai có thể mua được nó.
Thì thấy trước rằng là cái dự án này thất bại ngay từ đầu.
Thì chắc chắn nhà đầu tư sẽ phải bỏ cọc mà thôi.
Thì từ những cái nhận định khoa học từ về mặt quy hoạch kiến trúc.
Thì ở đây thì chắc chắn là nhà đầu tư sẽ phải bỏ cọc.
Và chúng ta thấy là sự thật nó đã diễn ra đúng như vậy.
Và thưa tiến sĩ, theo như những gì mà tiến sĩ vừa chia sẻ đó.
Thì nhiều người thì ví cái khu phố đô thị mới của Thủ Thiêm như là phố Đông của Thượng Hải vậy.
Vậy thì với cương vị là một người đã và đang được thi công ở phố Đông Thượng Hải.
Thì ông nghĩ sao về cái sự so sánh này ạ?
Tôi nghĩ rằng là thành phố Hồ Chí Minh có thể học được rất nhiều từ bài học Phố Đông.
Bởi vì thứ nhất á, là phố Đông mình phát triển từ một cái vấn đề là địa hình, địa chất.
Rồi tất cả những cái điều kiện phát triển nó khá tương đồng với thành phố Hồ Chí Minh.
Là bên này là khu trung tâm cũ, bên kia là khu trung tâm mới và nối với nhau với bờ một con sông.
Tất nhiên là nó sẽ có những cái Thành phố Hồ Chí Minh tôi cho rằng là còn thuận lợi hơn rất là nhiều.
Tức là cái con sông Sài Gòn nó không quá rộng như sông Hoàng Phố.
Và những cái điều kiện phát triển khác là.
Cái nhu cầu mà của người dân nó rất là lớn.
Đó là cái điểm thứ nhất là mình thấy tương đồng.
Cái điểm thứ hai là cái thể chế của Việt Nam với Trung Quốc nó khá tương đồng.
Chúng ta đi từ một nước xã hội chủ nghĩa bước sang nền kinh tế thị trường, phải không ạ?
Thì Trung Quốc cũng như vậy.
Thì tất cả những cái vướng mắc về mặt pháp lý, về mặt quy trình, về mặt tổ chức.
Chúng ta đều có thể nghĩa là tham khảo để chúng ta tránh những cái va vấp.
Mà trước đó phố Đông Thượng Hải đã từng va vấp.
Và nếu chúng ta làm được.
Thì tôi tin chắc là chúng ta còn làm tốt hơn phố Đông Thượng Hải.
Cái điểm thứ ba mà quan trọng á, là phố Đông Thượng Hải phát triển thành công.
Đóng góp rất lớn cho thành phố Thượng Hải, kinh tế phát triển kinh tế và thành phố Thượng Hải.
Và cũng như đóng góp cho cả nước chứ không chỉ là dừng ở mức đó.
Thì như vậy là nếu là Thủ Thiêm phát triển tốt.
Thì cũng tương ứng như vậy, Thủ Thiêm sẽ đóng góp rất lớn.
Cho thành phố Hồ Chí Minh và cũng như cho cả nước.
Bởi vì khi chúng ta hình thành một trung tâm tài chính.
Giống như phố Đông Thượng Hải thì đây là trung tâm tài chính quan trọng nhất của đất nước.
Và cũng là quan trọng của hàng đầu của khu vực. Đó là điểm thứ ba.
Điểm thứ tư là cái phát triển của phố Đông Thượng Hải.
Nó giúp cho cái việc phát triển đô thị của Thượng Hải đẩy lên một cái tầm cao mới.
Cũng tương ứng như vậy, nếu như Việt Nam mình làm được một cái dự án.
Coi như Thủ Thiêm thành công như là phố Đông.
Thì cũng có nghĩa rằng là chúng ta cũng chứng tỏ rằng là chúng ta.
Đã có những cái cải tổ thể chế, cải tổ cách làm.
Và chúng ta đã học hỏi được những bài học kinh nghiệm của thế giới.
Và chúng ta bắt đầu đưa lên một cái điển cứu thành công.
Mà có thể áp dụng nhân rộng ra cho cả nước.
Và còn một cái vấn đề nữa Giang cũng rất là thắc mắc là tại sao lại định giá bất động sản.
Trước khi hoàn thành hạ tầng và trước khi cả hình thành xong khu trung tâm tài chính.
Hoặc là các cao ốc kinh tế như vậy ạ?
Thật sự ra cái việc này nó không hề xảy ra.

Không ai định giá trước khi nó xảy ra như vậy hết.
Ở đây nó chỉ là một cái tư duy duy ý chí của nhà đầu tư đấu giá mà thôi.
Thật sự ra thì phải thấy rằng là như thế này.
Cái giá trị bất động sản nó sẽ tăng dần theo cái đà thay đổi của chính sách.
Của quy hoạch, của xây dựng hạ tầng, của những cái công trình xây dựng ở trong khu vực.
Và của cái số lượng người dân đang định cư ở đó, đang về đó sống.
Thì nếu mà gọi là giá trị thật của bất động sản.
Nó sẽ tăng từ từ theo những cái vấn đề này.
Còn ở đây á, thì qua cái đấu giá này thì những cái chuyện này như hồi nãy chúng tôi nói đó.
Là chưa hề xảy ra.
Chưa hề có những cái điều kiện thuận lợi như vậy mà cái giá nó đã cao hơn bờ Tây.
Thì đây là một cái tác động duy ý chí của nhà đầu tư.
Thì có thể nói rằng á, là không có nhà đầu tư nào mà dại để mà bỏ ra một cái số tiền rất là lớn.
Để mà mình thiệt hại hết.
Tức là cái giá trị thật của Thủ Thiêm nó không đến đó.
Bây giờ mình đẩy nó lên một cái giá cao gấp nhiều lần.
Thì đầu tiên chúng ta tưởng là nhà đầu tư sẽ bị thiệt, phải không ạ?
Nhưng thật ra nhà đầu tư sẽ không thiệt.
Bởi vì cái tiền bỏ ra để mà bỏ cọc cho cái dự án này.
Và coi như cho người ta một cái ảo tưởng giá ảo là cái giá trị thật của đất Thủ Thiêm là nó ảo, nó tăng lên như vậy đó.
Thì nhà đầu tư họ sẽ hướng đến những cái lợi ích khác.

tôi không phải là chuyên nghiệp
Chuyên môn thì tôi cũng không dám khẳng định gì hết.
Nhưng mà một nhà đầu tư thông minh thì họ không bao giờ họ chịu lỗ hết.
Thì cái hướng mà đi phát triển dự án một cách đàng hoàng.
Và bán cho người dân là cái hướng bất khả thi ngay từ đầu.
Thì chắc chắn 100% họ sẽ không chọn.
Nhưng mà họ sẽ có những cái con đường khác để mà họ có mất 600 tỷ.
Họ có thể thu lại mấy ngàn tỷ hoặc hơn bằng những cái giải pháp khác.
Thì cái chuyện này á, thì đó là quyết định của nhà đầu tư.
Thưa quý vị, sau lưng tôi là công trình trung tâm triển lãm quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh.
Trị giá hơn 800 tỷ đồng được xây dựng tại Thủ Thiêm.
Sau 7 năm vẫn là một khối bê tông gắn khung sắt nằm trơ trọi giữa những lô đất trống.
Công trình có diện tích hơn 18.000 m2, cao 5 tầng, tổng mức đầu tư hơn 836 tỷ đồng.
Và dự kiến đưa vào sử dụng năm 2025.
Tuy nhiên, công trình bị chậm tiến độ và được lùi thời gian.

Thế nhưng đã bước sang năm 2022, công trình tiếp tục chậm tiến độ, ngổn ngang và chưa biết khi nào hoàn thành.
Một công trình mang tên Trung tâm Triển lãm Quy hoạch Thành phố Hồ Chí Minh.
Dở dang như minh chứng cho sự dang dở của Thủ Thiêm lúc này.
Còn đây là khu vực được quy hoạch với chức năng là trung tâm tài chính mới.
Nhưng hiện nay, toàn khu vực mới chỉ có một tòa nhà cao ốc văn phòng, thương mại.

Và thay vì hoàn thành hạ tầng, hình thành khu trung tâm tài chính.
Với việc xây dựng các cao ốc kinh tế, tài chính thì dường như người ta quan tâm.
Nhiều hơn đến việc đấu giá đất.
Nhiều người đang nghĩ tới số phận của ba khu đất còn lại sau khi Tân Hoàng Minh.
Tháo chạy khỏi lô đất vàng ở Thủ Thiêm.
Vâng, thưa tiến sĩ, kết quả đấu thầu lô đất đắt nhất thì đã bị hủy bỏ.
Tuy nhiên thì vẫn còn 3 lô đất nữa thì chưa có thông tin gì mới.
Thì theo như tiến sĩ thì diễn biến tương lai của những cái dự án này sẽ là như thế nào ạ?
Tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cứ chờ xem.
Tức là có thể nhà nước cũng sẽ làm những cái động thái tương tự.
Là cũng sẽ có quyền hỏi những cái ngân hàng nào cho những cái dự án này cho vay.
Và tất nhiên là những nhà đầu tư không thực tâm.
Họ sẽ buộc phải làm cái việc giống như Tân Hoàng Minh đang làm.
Và những nhà đầu tư thật tâm để làm và họ có kế hoạch hẳn hoài.
Thì chắc chắn họ sẽ làm tiếp và điều đó nó sẽ tốt cho Thủ Thiêm thôi.
Và như vậy thì chúng ta sẽ có hai kịch bản.
Một là ba cái đấu giá kia nó cũng sẽ thụt lùi hết.
Thì như vậy á, giá thị trường nó sẽ dần dần nó giảm xuống đúng giá thị trường.
Bởi vì tất cả xung quanh họ đều thấy đây là giá ảo rồi.
Và họ không hạ giá thì không ai mua hết.
Thì dần dần nó sẽ giảm xuống.
Kịch bản thứ hai là có một hai trong ba cái lô đất còn lại.
Mà nếu người ta làm thật được thì chúng ta đâu có ngại gì.
Nó thành một cái giá trị thực mới cho Thủ Thiêm.
Thì điều đó nó sẽ khuyến khích cho cái việc là nhà nước có thêm nguồn thu.
Và chúng ta phát triển Thủ Thiêm nó phát triển thêm một cái bước tới.
Thì nói chung thì tôi nghĩ rằng là chúng ta hãy nhìn ở cái chuyện là.
Khi chúng ta phát triển một đô thị theo kinh tế thị trường.
Thì chúng ta hãy tuân theo cái luật của thị trường.
Và chúng ta ngăn ngừa những cái tác động mà tạo nên những cái giá ảo không thật.
Nếu mà là giá trị thực thì chúng ta hoàn toàn khuyến khích.
Thì điều này nó sẽ giúp chúng ta phát triển một cách rất là bền vững.
Tức là mọi thứ cái việc mà tăng.
Giá trị địa ốc nó sẽ tăng đồng thời với cái việc phát triển đô thị.
Tăng đồng thời với cái việc tăng mức sống của người dân.
Tăng đồng thời với cái việc tăng ngân sách cho nhà nước.
Tăng phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh.
Và cuối cùng thì để không ảnh hưởng tới chiến lược phát triển khu đô thị mới của Thủ Thiêm.
Thì theo như tiến sĩ thì giá đất cần phải tuân thủ.
Và quay về đúng cái vị trí của nó như thế nào.
Trong quy định kiến trúc tổng thể ạ? Tôi cho rằng.
Là nhà nước không cần phải quan tâm đến giá đất.
Là bởi vì giá đất cứ để nó theo quy luật của thị trường.
Và nhà nước nên quan tâm hơn những bài học kinh nghiệm mà chúng tôi đã nói đó.
Thứ nhất là cấp chính sách, cơ chế đặc thù cho thành phố Thủ Đức.
Trong đó bao gồm Thủ Thiêm.
Trên cơ chế thành phố phó tỉnh.
Hiện nay ông chủ tịch của thành phố Thủ Đức.
chỉ ngang một cái bài học kinh nghiệm của thủ đức
Không thể nào lãnh đạo một cái dự án như Thủ Thiêm.
Chứ đừng nói là thành phố Thủ Đức.
Điểm thứ hai.
Trung ương cũng như thành phố nên có cái chính sách.
Là giao quyền cho lãnh đạo thành phố Thủ Đức.
Là có thể có những cái chính sách.
Nghĩa là khuyến khích đầu tư.
Để mà cho cái việc hút thuốc đầu tư phát triển Thủ Thiêm.
Nó hiệu quả cũng như phát triển Thủ Đức.
Cái điểm thứ ba.
Là cái việc mà cần phải làm lại cái quy hoạch.
Hai bờ Đông Tây.
Theo cái hướng thống nhất.
Chúng ta đã có quy hoạch bờ đông, bờ tây.
Cả hai quy hoạch này.
Đã trên 5 năm quá thời hiệu để mà điều chỉnh.
Và sắp tới không nên điều chỉnh tách rời nữa.
Mà nên điều chỉnh thành một cái khối thống nhất.
Và từ nay trở đi.
Sắp tới chúng ta có khu đất của cảng Sài Gòn.
Rồi chúng ta có những cái khu khác.
Thì nên.
Có chính sách là không ưu đãi cho bờ Tây.
Mà ưu đãi nhiều hơn cho bờ đông.
Tức là những ai đầu tư ở bờ đông.
Thì sẽ được miễn thuế, giảm thuế.
Thủ tục nhanh, mọi thứ đều thuận lợi hết.
Để chúng ta đẩy nhanh Thủ Thiêm phát triển.
Bởi vì hiện nay chúng ta giải tỏa được đất.
Mà chúng ta không có công trình.
Không có doanh nghiệp.
Không có người dân sống ở đây.
Thì nhà nước vẫn phải trả.
Lãi vay.
Để mà giải tỏa đất này.
Và điều mà nhà nước nên lo.
Còn cái chuyện giá.
Hãy để cho thị trường lo.
Thì khi chúng ta làm những cái tác động này.
Làm tốt đến đâu.
Giá địa ốc nó sẽ tăng đến nấy.
Và tăng một cách bền vững.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ.
Ngô Viết Nam Sơn đã đem đến trong chương trình.
Ngày hôm nay.
Và thưa quý vị, hy vọng rằng qua những chia sẻ vừa rồi.
Thì chúng ta cũng đã hiểu được lý do.
mà doanh nghiệp này bỏ cọc.
Và hy vọng rằng giá đất sẽ quay trở về.
với cái giá trị thật của nó.
Rất cảm ơn tiến sĩ một lần nữa.
Và hy vọng rằng chúng ta sẽ gặp lại nhau.
Trong những số phát sóng tiếp theo.
Còn bây giờ thì Giang Thái và tiến sĩ Ngô Viết Nam Sơn.
Xin chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị.
Trong số phát sóng tiếp theo.